Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi giết người, Trương Ngọc Tuấn, chú tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào khuya ngày 7 tháng 7, Trương Ngọc Tuấn nhậu tại nhà của Huỳnh Thanh Huy.
Ở phường 4 thành phố Tuy Hòa rồi phát sinh mâu thuẫn.
Huy đã dùng mã tấu chém vào cánh tay của Tuấn.
Tuấn dùng một thanh sắt nhọn đâm vào cổ làm Huy tử vong khi đang trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Trương Ngọc Tuấn đã phi tăng hung khí và bỏ trốn khỏi địa phương.
Tuy nhiên, chỉ chưa đầy sau 24 giờ gây án, Tuấn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ khi đang lẩn trốn.